Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 18 h ngày 4 tháng 7 đến 6 h sáng nay ngày 5 tháng 7.
Việt Nam có thêm 328 ca mắc COVID-19 ghi nhận ở trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 175 ca, Đồng Tháp 100 ca, Phú Yên 23 ca, Hưng Yên 9 ca, Khánh Hòa 8 ca, An Giang 6 ca, Long An 2 ca, Bắc Ninh 2 ca, Lạng Sơn 1 ca, Đồng Nai 1 ca, Sóc Trăng 1 ca.
Trong đó số này có 272 ca được phát hiện ở trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Theo Cục Khám Chữa Bệnh Bộ Y tế, tính đến sáng ngày hôm nay, Việt Nam có 7.819 trên 19.570 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh, 86 ca tử vong do có liên quan tới COVID-19.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết, tính từ 18 h ngày 4 tháng 7.

Ghi nhận thêm 175 ca mắc covid 19 được Bộ Y tế công bố.
Số ca nhiễm COVID-19 tăng cao mỗi ngày ở thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là số ca phát hiện ở trong cộng đồng nhiều hơn, khiến cho thành phố phải dồn toàn lực để truy vết F0 với quyết tâm chặn dịch vào tháng 8 này.
Trong số 175 ca mắc COVID-19 có 121 trường hợp là các tiếp xúc đã được truy vết, được cách ly hoặc là ở trong các khu vực phong tỏa, 54 trường hợp đang điều tra dịch tễ.
HCDC cho biết hiện nay Bộ Y tế đã hướng dẫn việc thí điểm cách ly F1 tại nhà theo công thức 1414, tức là 14 ngày cách ly tập trung và 14 ngày cách ly tại nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh thành lập trung tâm điều hành, điều phối công tác xét nghiệm để công tác tổ chức xét nghiệm vừa đáp ứng được với tình hình hiện nay, vừa được nâng cao năng lực.
tp hcm cho biết hiện nay bộ y tế đã hướng dẫn việc thí điểm cách ly f một tại nhà theo công thức một nghìn bốn trăm mười bốn tức là mười bốn ngày cách ly tập trung và mười bốn ngày cách ly tại nhà
Phụ nữ đứng chửi bới lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt phòng chống dịch COVID-19. Cụ thể là bà Phạm Thị Thùy Trâm và bà Phạm Thị Ánh Hằng, mỗi người bị xử phạt số tiền 2,5 triệu đồng.
Về hành vi có lời nói, hành động đe dọa, lăng mạ, xúc phạm danh dự lực lượng liên ngành khi đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 7, bà Hằng và bà Trâm tới hai chốt phong tỏa đầu đường liên huyện Đức Huy, Thanh Bình và đường mùng 4 Tết cùng thuộc xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất.
Thì được lực lượng chức năng giải thích trong thời gian tạm thời phong tỏa, không ai được qua lại khu vực này, nhưng cả hai người này vẫn đòi qua và bị lực lượng chốt chặn.
Thì cả hai người này lớn tiếng chửi bới, lăng mạ và thách thức lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại đây. Nam thanh
Điều khiển xe máy với tốc độ cao đã tông vào hai người đàn ông đang dừng chờ qua đường, khiến cho hai người này tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 4 tháng 7 trên tuyến quốc lộ 14 đoạn qua ấp 3, xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể, trước đó vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 4 tháng 7, Phạm Tấn Phát ở thành phố Đồng Xoài điều khiển xe máy khi đi đến đoạn ấp 3 xã Tân Thành.
Do điều khiển xe với tốc độ cao lại không chú ý quan sát nên đã tông thẳng vào xe máy.
Do ông Nguyễn Văn Minh điều khiển, chở theo phía sau là ông Nguyễn Xuân Bình đang dừng đỗ ở bên phải chờ qua đường.
Vụ tai nạn đã khiến cho ông Minh và ông Bình tử vong, còn Phát bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Thưa quý vị, trong 6 tháng đầu năm 2021, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.
Và một số đơn vị có liên quan đã khám phá nhiều vụ ma túy có yếu tố nước ngoài.
Bắt nhiều đối tượng liên quan.
Theo đó, trong 6 tháng đầu năm 2021, lực lượng cảnh sát ma túy, điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Khám phá 814 vụ, bắt 1.581 đối tượng, thu giữ 610 kg ma túy tổng hợp, đồng thời phối hợp với lực lượng hải quan, sân bay đấu tranh triệt phá nhiều vụ án.
Có đối tượng lợi dụng núp bóng các doanh nghiệp để vận chuyển ma túy đi Campuchia và Thái Lan.
Trong khi đó, trên phạm vi cả nước trong 6 tháng đầu năm 2021, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trên toàn quốc đã khắc phục khó khăn.
Lập nhiều thành tích trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy, vừa ứng phó với dịch bệnh COVID-19, mở các đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm về ma túy.
Kết quả đã phát hiện bắt giữ trên 12.000 vụ, hơn 17.000 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ 300 kg heroin, 1,16 tấn và 252 triệu viên ma túy tổng hợp.
kg cần sa cùng nhiều vật chứng liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng vừa triệt xóa hai điểm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền tại xã Phú Tân và thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Trước đó, trong giờ diễn ra trận bóng đá giữa hai đội Cộng hòa Séc và Đan Mạch, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Lâm Thành Minh.
Sinh năm 1985, trú tại huyện Châu Thành, đang trực tiếp ghi cá cược bóng đá hình thức qua tin nhắn điện thoại.
Và qua kiểm tra, lực lượng công an đã tạm giữ gần 20 triệu đồng tiền mặt, một điện thoại di động bên trong có lưu trữ tin nhắn 6 đối tượng nhắn tin tham gia cá cược với tổng số tiền gần 18 triệu đồng.
Tiếp đó, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Trần Hữu Duy sinh năm 1980 nhắn tin trên điện thoại di động cùng các đối tượng khác tham gia cá độ bóng đá theo hình thức ăn thua bằng tiền.
Tại quán cà phê thuộc ấp Xây Đá, thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ trên 10 triệu đồng tiền mặt, ba điện thoại di động bên trong có tin nhắn của 10 đối tượng tham gia cá cược bóng đá với số tiền trên 53 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, thú chơi lan đột biến đang trở nên phổ biến ở hầu khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Vốn là người chơi lan, nhóm bốn đối tượng ở thành phố Đà Nẵng đã rủ nhau đi trộm cắp lan từ một vườn ươm trên địa bàn.
Để thỏa mãn nhu cầu cá nhân.
Khi sự việc xảy ra thì công an quận Cẩm Lệ đã nhanh đã có mặt tại hiện trường và tập trung làm rõ được nhóm đối tượng manh động nói trên.
Cho đến bây giờ, chị Nguyễn Thị Thu Hiền, chủ một vườn ươm lan trên địa bàn phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vẫn còn bàng hoàng khi chứng kiến vườn lan của mình bị đột nhập giữa ban ngày.
Hai chậu lan quý của chị đã không cánh mà bay.
Khi mà phát hiện ra cái cổng mở thì chị cứ nghĩ là ông xã chị về.
Nhưng mà sau khi không nhìn thấy xe của anh thì chị nghĩ rằng là mình đã bị mất cây.
Chỉ sau gần 4 ngày vào cuộc, các trinh sát đã phát hiện và bắt giữ cả 4 đối tượng liên quan.
Gồm Lê Trung, chú quận Cẩm Lệ, Trần Quốc Phong, chú quận Ngũ Hành Sơn, Nguyễn Văn Hoàng và Bùi Văn Minh cùng chú quận Hải Châu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đấy là tôi chở Phong và chở Hoài đi ngang qua bằng ô tô tôi.
Chỉ qua cái địa điểm mà Phong ngồi phía sau chị vô đó là có hai chậu lan.
Tôi trở về nhà Phong, đổi Phong đi bằng xe tải.
Phong chở tôi, còn hai người kia đi ra, rồi lấy lan, hai người kia đi ra lấy lan rồi bỏ lên xe tải.
Số lan trộm cắp được các đối tượng mang về nhà của Nguyễn Hoài Ngọc, chú phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ cất giấu.
Mặc dù biết là tài sản trộm cắp, nhưng Ngọc vẫn giúp sức bao che cho hành vi của các đối tượng.
Sau khi cả nhóm bị bắt giữ, toàn bộ vật chứng là số lan cũng thu lại được để trả cho bị hại.
Qua vụ việc như trên thì chúng tôi cũng muốn khuyến cáo người dân tăng cường các hoạt động nhằm bảo vệ và quản lý tài sản của mình.
Để tránh các đối tượng lợi dụng cái sơ hở thiếu sót để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Còn rất nhiều vụ việc trộm cắp lan có giá trị đã xảy ra trên địa bàn mà người dân vẫn còn e ngại.
Không cung cấp thông tin cho cơ quan công an.
Chính sự ý thức của người dân trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ sẽ góp phần hạn chế và ngăn chặn tình trạng trộm cắp lan có thể tiếp tục diễn ra trên địa bàn.
Hôm qua ngày 4 tháng 7, đội tuần tra đường bộ cao tốc số 3, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp với đơn vị nghiệp vụ Cục Cảnh sát Môi trường phát hiện 10 tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trên xe khách. Kiểm tra phương tiện ô tô biển số 51D 49362 khi đang lưu thông trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Lực lượng chức năng phát hiện khoảng 10 tấn thực phẩm đông lạnh gồm cánh gà, nầm lợn, dâu bạch tuộc đông lạnh và một số hàng hóa khác.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của các loại hàng hóa.
Thực phẩm được vận chuyển trên. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vụ việc và bàn giao cho Cục Cảnh sát môi trường xác minh.
Tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Nhập cảnh trái phép theo tuyến đường ruộng từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó vào lúc 4 giờ ngày 4 tháng 7, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu đang làm nhiệm vụ.
Tại khu vực ấp 5 xã Vĩnh Sương phát hiện một đối tượng đi bộ theo đường ruộng từ Campuchia về Việt Nam.
Phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng đã trốn tránh sự truy đuổi của lực lượng chức năng.
Đến 6 giờ 45 phút cùng ngày, tổ công tác phối hợp với công an xã Phú Lộc truy tìm và phát hiện bắt giữ đối tượng.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Thiện Minh, sinh năm 1968.
Ông Minh xuất cảnh trái phép qua Campuchia vào tháng 2 năm 2020, làm thợ hồ tại thủ đô Phnom Penh.
Do hoàn cảnh khó khăn không có việc làm nên đã trốn về địa phương.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương đã xử phạt vi phạm hành chính đối tượng Nguyễn Thiện Minh 4 triệu đồng.
Và bàn giao đối tượng cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thị xã Tân Châu đưa đi cách ly tập trung.
Vâng thưa quý vị, hiện dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Nghệ An đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 liên tục gia tăng và hàng nghìn trường hợp liên quan đến các ca dương tính này.
Hiện đang được cách ly y tế tập trung tại khu vực trên toàn tỉnh.
Trong trận chiến với Covid 19.
Bên cạnh lực lượng trên tuyến đầu thì có những bộ phận làm việc âm thầm ngày đêm mà ít người biết đến.
Đó chính là cán bộ làm công tác truy vết. Phóng sự được thực hiện tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Hơn 2 giờ sáng, tổ truy vết công an tp Vinh vẫn miệt mài làm việc.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải căng mắt, căng tai để dò hàng ngàn địa chỉ, gọi hàng trăm cuộc điện thoại để truy vết dịch.
Thông tin đi và đến thường xuyên khiến họ không kịp nghỉ tay.
Và khi có một dấu vết về tình hình dịch bệnh.
Thông tin được chuyển ngay đi công an phường để truy vết khẩn cấp. Và những chiến sĩ công an phường lại đi từng ngõ, gõ từng nhà để tìm hiểu lịch sử tiếp xúc.
Tôi đã huy động là cả hệ thống chính trị phường và đặc biệt là cái sự giúp đỡ.
và những chiến sĩ công an phường lại đi từng ngõ gõ từng nhà để tìm hiểu lịch sử tiếp xúc
Đó là những vất vả cực nhọc của tổ truy vết F1.
Những nguy hiểm lại nằm ở tổ truy vết f.

Đội an ninh công an tp Vinh túc trực ngày đêm.
Ngay khi có thông tin F, họ lập tức lên đường để truy vết.
Bộ quân phục được lồng thêm bộ quần áo bảo hộ y tế nóng bức, bí bách.
Các cán bộ trực phải tiếp xúc với các trường hợp F, ghi lại lịch sử di chuyển, tiếp xúc rất tỉ mỉ.
Tổ công tác truy vết của công an tp Vinh gồm 35 đồng chí.
Từ các đội điều tra, đội an ninh đã âm thầm hoạt động từ ngày đầu tiên thành phố Vinh có ca nhiễm đến nay.
Chưa ai được về nhà dù cho tổ ấm cách họ chỉ vài phút di chuyển.

Việc khai báo cũng chưa được thật sự đầy đủ để phục vụ công tác truy vết. Nội dung thứ cái khó khăn nữa ở trong cái vấn đề truy vết của các F1 thì thường thường là vì có những lúc cái ca bệnh nó xảy ra là lúc nửa đêm, lúc sau 12 giờ đêm, 1 giờ sáng, 3 giờ sáng.
Rồi chúng ta cũng phải tiếp tục ngay lập tức là truy vết F1 ngay, thì lúc đó thì đa số các F1 cũng đang ngủ.
Tất nhiên, để truy vết thành công, đó là sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và quần chúng nhân dân.
Với tinh thần trách nhiệm cao, 25 công an phường xã sẵn sàng nhận nhiệm vụ bất kể thời điểm nào.
Dù là ngày hay đêm, ở khối xóm, từ khối trưởng, thanh niên, phụ nữ, tổ dân cư đều vào cuộc để phục vụ công tác truy vết.
Nhờ vậy, thông tin phục vụ các hoạt động phòng chống dịch ngày càng chính xác và hiệu quả hơn.
Vừa rồi thì thấy nhiều đồng chí là về, tức là về con gái như đồng chí Dũng là có bầu.
Thế buổi trưa cũng phải đi, không ăn cũng phải đi làm cho xong việc rồi khi mới về.
Tôi thấy là qua công tác của công an của phường thì tôi thấy là rất nhiệt tình và ủng hộ cho khối để hoàn thành.
Tốt nhiệm vụ của trên.
Từ khi thành phố Vinh có ca nhiễm đầu tiên vào ngày 14 tháng 6 đến sáng ngày 4 tháng 7.
Tổ công tác đã truy vết 94 trường hợp F, gần 2.600 F1 và hơn 9.000 F2.
Qua đó đã kịp thời tham mưu cho thành phố Vinh và tỉnh Nghệ An nhiều giải pháp trong công tác phòng chống dịch.
Và công việc của họ vẫn là tiếp tục một cách bền bỉ và âm thầm.
Thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện thành phố đang có các chuỗi lây nhiễm tại 10 địa điểm đáng chú ý.
Bao gồm chuỗi dịch tại nhà máy công ty Nidec Sankyo ở khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Chuỗi dịch tại công ty có trụ sở ở tòa nhà trong hẻm 42 đường Ung Văn Khiêm, phường 25, quận Bình Thạnh.
Chuỗi dịch phát hiện tại bệnh viện Phạm Ngọc Thạch, chuỗi cửa hàng Sacha Food.
Địa chỉ 20 22 Châu Văn Liêm, phường 10, quận 5, chuỗi liên quan chợ đầu mối Hóc Môn.
Chợ Sơn Kỳ, chợ Tân Hương, chuỗi liên quan chợ Bình Điền, quận 8, chuỗi vựa ve chai Đề Thám, quận 1.
Chuỗi liên quan công ty Lạc Tỷ, phường An Lạc, quận Bình Tân.
Từ ngày 27 tháng 5 đến chiều ngày 4 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 5.865 ca mắc mới.
Phần lớn được phát hiện trong khu cách ly phong tỏa.
Thành phố đang bước vào giai đoạn cao điểm phòng chống dịch Covid 19 với các biện pháp quyết liệt.
Do đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố khuyến cáo người dân cần tuân thủ đúng các quy định.
Theo chỉ thị số 10 của Ủy ban Nhân dân tp hcm, chỉ ra khỏi nhà khi thực sự cần thiết.
Ngành y tế tp hcm đang khẩn trương lấy 5 triệu mẫu xét nghiệm tầm soát.
Để đánh giá bức tranh Covid 19 trên toàn thành phố và đề ra các biện pháp dập dịch tiếp theo.
Thưa quý vị, liên quan đến hai trường hợp nghi nhiễm Covid-19 tại Block 4 của chung cư The Sun Avenue.
Phường An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tối 4 tháng 7, lực lượng chức năng đã phong tỏa tạm thời khu vực này để khử khuẩn và truy vết.
Hai trường hợp nghi nhiễm Covid-19 đang sinh sống tại tầng 29 Block SAV 4.
Chung cư The Sun Avenue.
Đường Mai Chí Thọ.
Hai người này đã được đưa đi cách ly tập trung.
Lực lượng chức năng phối hợp với ban quản lý tòa nhà phun khử khuẩn toàn bộ tầng 29.
Phong tỏa tạm thời block B này đến khi có thông báo mới.
Cư dân được yêu cầu thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch ở nguyên tại chỗ.
Tuân theo sự chỉ dẫn của lực lượng y tế.
Ban quản lý cũng đã thành lập đội hậu cần để hỗ trợ người dân giao nhận hàng hóa.
Chung cư The Sun Avenue gồm 8 tòa tháp, 28 đến 30 tầng và hơn 1.400 căn hộ.
Trong đó tháp S4 cao 29 tầng. Thưa quý vị.
Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu lãnh đạo các quận, huyện, thành phố.
Cần bình tĩnh, tập trung giám sát, điều tra dịch tễ, truy vết các trường hợp liên quan đến ca nhiễm Covid-19.
Đồng thời, thành phố sẽ thành lập trung tâm điều hành xét nghiệm để đẩy nhanh tốc độ truy vết.
Theo yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm, việc lấy mẫu xét nghiệm cần xác định phương châm.
Thực hiện trật tự, huy động người dân theo hộ, theo tổ dân phố.
Áp dụng hình thức lấy mẫu cuốn chiếu, kết hợp phân chia theo giờ hợp lý, đảm bảo giãn cách.
Đội ngũ lấy mẫu phải chuyên nghiệp, trang thiết bị vật tư y tế đầy đủ, mẫu lấy phải đạt kết quả.
Đồng thời, việc lấy mẫu phải đúng diện, khu vực phong tỏa trọng điểm, lấy toàn bộ người dân.
Tầm soát diện rộng 100%, trả kết quả xét nghiệm đúng hạn.
Bên cạnh đó, cách giao mẫu cũng cần thay đổi, một ngày cần giao mẫu ba lần, đảm bảo máy xét nghiệm chạy đều.
Hợp năng lực lấy mẫu xét nghiệm. Sắp tới, thành phố sẽ thành lập trung tâm điều hành xét nghiệm do một phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố phụ trách nhằm phân bổ lực lượng linh hoạt. Để đẩy nhanh tốc độ truy vết, mỗi quận huyện bổ sung thêm 10 đến 30 nhân lực.
Chuyên điều tra truy vết tùy theo tình hình dịch bệnh của từng quận quyện.
Thưa quý vị, từ ngày 23 tháng 6 năm 2021, toàn tỉnh Bình Thuận đã ghi nhận 14 trường hợp mắc Covid-19.
Tại các địa phương gồm thành phố Phan Thiết, huyện Tuy Phong, Hàm Thuận Nam và Hàm Thuận Bắc.
Và hơn 4 ngày qua, Bình Thuận chưa ghi nhận thêm trường hợp nào mắc mới trong cộng đồng.
Đó chính là nhờ sự nỗ lực quyết tâm của cả hệ thống chính trị, của các cấp ngành và nhân dân trong tỉnh.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Tại các khu vực cách ly liên quan đến các ca bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Lực lượng chức năng thực hiện nghiêm các quy định về cách ly vùng dịch.
Chăm lo đầy đủ các điều kiện nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Lực lượng công an luôn ứng trực 24 trên 24, không để nảy sinh những vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Các hộ dân nằm trong khu vực có nguy cơ cao đã được áp dụng lệnh phong tỏa.
Được phun khử khuẩn và lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Ngoài ra, lực lượng thường trực tại các khu cách ly thường xuyên làm công tác tuyên truyền.
Vận động, trấn an tâm lý và phục vụ hỗ trợ nhu yếu phẩm cho người dân để người dân yên tâm cách ly.
ngoài ra lực lượng công ai lưu ấn trực hai mươi bốn trên hai mươi bốn không để đại sinh những vấn đề liên quan đến an ninh trực tự

Ra cộng đồng. Để nâng cao hiệu quả phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Công an tỉnh thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tăng cường kiểm tra giám sát các hoạt động vận tải xe khách.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi sai phạm trong phòng chống dịch.
Triển khai 4 địa điểm cho phép xe khách liên tỉnh dừng đổ cho hành khách xuống trên tuyến quốc lộ 1A.
Đồng thời tuyên truyền vận động các tài xế chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Công tác về phòng chống dịch của chúng tôi có nhiệm vụ là nhắc nhở các tài xế dừng đỗ đón trả khách đúng nơi quy định.
Thứ hai là nhắc nhở tài xế chỉ được dừng đỗ tại cái bốn vị trí như được thông báo trên truyền thông.
Qua công tác là kiểm tra các tài xế có chở hành khách đi tuyến Bình Thuận hay không.
Nếu mà có đón trả khách tại vị trí nào thì hỏi rõ nhà xe, vị trí dừng đỗ để có thông báo cho chính quyền địa phương.
Được biết rõ.
Để nắm bắt được người địa phương của mình xuống vị trí để khai báo y tế cho đúng quy tắc về phòng chống dịch.
Nói chung ý thức mình chấp hành thì xe cũng không đón khách.
Chỉ có đi là bây giờ đi chở hàng chở quá để kiếm sống cho anh em thôi, là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai nữa là nếu có khách đón thì mình có giấy của người ta đi test.
Covid rồi đàng hoàng thì mình đón, còn không thì thôi.
Như vậy, sau 10 ngày với sự quyết tâm và có sự chuẩn bị từ trước.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Bình Thuận bước đầu cơ bản đã được kiểm soát.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ sẽ bùng phát trở lại bất cứ lúc nào.
Vì vậy các cấp các ngành và nhân dân trong tỉnh quyết tâm không lơ là mất cảnh giác.
Mà vẫn chủ động sẵn sàng phương án và các điều kiện ứng phó với mọi tình huống cấp độ diễn biến của dịch bệnh.
Kiên trì theo nguyên tắc phòng ngừa, ngăn chặn, phát hiện, cách ly khoanh vùng dập dịch.
Quyết tâm không để dịch bệnh lây lan mất kiểm soát.
Thưa quý vị, hiện nay ga Sài Gòn duy trì hai chuyến tàu Bắc Nam mỗi ngày.
Đây chính là phương tiện vận tải hành khách trên bộ duy nhất được phép chở nhiều người qua các tỉnh thành.
Do đó, công tác phòng chống dịch đang được ngành đường sắt kích hoạt ở mức cao nhất.
Từ khi dịch bùng phát lần thứ tư, lượng hành khách vào các chuyến tàu đã bị cắt giảm rất nhiều.
Giờ tối, ga Sài Gòn rất vắng người.
Hành khách được yêu cầu khai báo y tế, đo thân nhiệt trước khi qua cổng kiểm soát vé.
Trên chuyến đi tại các ga đến, công tác phòng dịch khai báo y tế không cho người thân đưa tiễn cũng được triển khai xuyên suốt.
Em về quê tại vì.
Bạn bè em về hết, bố mẹ cũng bảo về ở Sài Gòn đi chợ cũng không có được.
Nên là bố mẹ rất là lo lắng nên bảo về.
Về là cách ly ngay lập tức ở ga tàu sẽ có xe đưa đi luôn.
Ảnh hưởng của dịch bệnh, ngành đường sắt hiện nay chỉ duy trì hai tuyến tàu.
Se 4 và se 8 khởi hành từ ga Sài Gòn đến ga Hà Nội lúc 6 giờ sáng và 19 h 25 phút mỗi ngày.
Số lượng vé bán ra tối thiểu chỉ 50% mỗi toa tàu với các ghế ngồi và giường nằm của hành khách.
Sẽ được bố trí giãn cách xa nhau.
Để đảm bảo an toàn chống dịch trên mỗi chuyến tàu, công tác 5K được các nhân viên cũng như hành khách tuân thủ nghiêm ngặt. Thì tất cả các đoàn tàu.